Trong hai ngày 26 và 27 tháng 3 tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, 12 tỉnh khu vực Tây Nam Bộ đã tổ chức hội nghị tổng kết giao ước thi đua năm 2023.
Và ký kết giao ước thi đua năm 2017 cụm thi đua các tỉnh Tây Nam Bộ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá công tác thi đua khen thưởng trong cụm Tây Nam Bộ đã có nhiều đổi mới.
Nội dung hình thức thi đua thực chất hơn, không biểu hiện phô trương hình thức, khen thưởng kịp thời, bảo đảm đúng người đúng việc, đúng thành tích.
Tỷ lệ khen thưởng cho người lao động trực tiếp, công nhân nông dân ngày càng tăng.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã chỉ ra một số hạn chế trong công tác thi đua khen thưởng tại 12 tỉnh thuộc cụm.
Như công tác phổ biến chủ trương, chính sách pháp luật về thi đua khen thưởng ở một số địa phương có lúc chưa kịp thời.
Nhiều trường hợp thành tích thi đua biểu dương chưa thực sự tiêu biểu.
Để công tác thi đua trong cụm các tỉnh Tây Nam Bộ đi vào hiệu quả hơn, đồng chí Phó Chủ tịch nước yêu cầu 5 nhiệm vụ cụ thể.
Các tỉnh tiếp tục thi đua tăng trưởng kinh tế phải dựa trên khai thác lợi thế và phát huy về địa lý, tài nguyên thiên nhiên.
Tăng thu cho người dân gắn chặt bảo vệ môi trường, công bằng an sinh xã hội.
Thực hiện đồng loạt, nghiêm túc các văn bản chỉ thị về thi đua, lấy khen thưởng là biện pháp khuyến khích sản xuất kinh doanh.
Và xem đây là các phong trào lớn nhằm huy động nguồn lực, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Của cả hệ thống chính trị để phát triển nhanh, bền vững, tăng cường công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng và nâng cao chất lượng.
Trong lĩnh vực quốc phòng an ninh, đối ngoại hội nhập và phát triển, đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền với nhiều hình thức, biện pháp.
Và coi đây là nhiệm vụ quan trọng và xuyên suốt.